Tại Hà Giang, rét đậm rét hại trên diện rộng đang gây ảnh hưởng lớn đến người dân, nhất là học sinh tiểu học và mầm non.
Đội ngũ thầy cô giáo vùng cao và chính quyền địa phương đã tạo mọi điều kiện tốt nhất để các em được mặc ấm và ăn uống đủ chất mỗi khi đến trường trong mùa đông giá lạnh.
Trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Thượng Phùng, huyện Mèo Vạc, nơi tập trung học tập của trên 700 em học sinh, trong đó có hơn 240 em ở và sinh hoạt bán trú tại nhà trường.
Những ngày giá rét, nhiệt độ xuống thấp từ 3 đến 5 độ C, nhà trường luôn chuẩn bị sẵn sàng mọi điều kiện để cho các em học sinh được ngủ ấm, bảo đảm trong lớp học đủ ánh sáng và kín gió để mọi hoạt động trong lớp học được chu đáo.
Ngoài ra, cán bộ y tế học đường cũng thường xuyên kiểm tra sức khỏe, khám, cấp phát thuốc kháng sinh và bổ sung đủ các loại vitamin cho các em học sinh, phòng tránh các dịch bệnh trong mùa đông giá rét.
những ngày giá z nhiệt độ xuống thấp từ ba đến năm độ c nhà trường luôn chuẩn bị sẵn sàng mọi điều kiện để cho các em học sinh được ngủ ấm bảo đảm trong lớp học đủ cátrá để giúp đỡ sau wave healthcare b formally

Được biết trong những ngày tới, nhiệt độ tiếp tục giảm mạnh.
Để đảm bảo sức khỏe cho các em học sinh, ngành giáo dục và đào tạo huyện Mèo Vạc.
Và chính quyền địa phương đã tăng cường các biện pháp phòng chống rét cho học sinh.
Đặc biệt đối với các em học sinh mầm non và các trường tiểu học trên địa bàn.
Phòng cũng đã cụ thể hóa văn bản chỉ đạo các đơn vị trường học.
Chuẩn bị về cơ sở vật chất, chăn, chiếu cũng như là các điều kiện khác.
Để đảm bảo cho các cháu đủ ấm cho đến trường trong cái thời gian vừa qua.
Cũng như trong thời gian tiếp theo thì ngành cũng sẽ quan tâm và cũng sẽ theo sát cái thời tiết.
Và cũng có những cái chỉ đạo đến các đơn vị trường học kịp thời.
Để đảm bảo cái độ ấm cho các cháu học sinh.
Nhờ có sự chủ động, trách nhiệm trong việc phòng chống giá lạnh để giữ gìn sức khỏe cho các em học sinh.
Nên trong những ngày qua, mặc dù giá rét nhưng tỷ lệ chuyên cần tại các trường học của huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Vẫn đạt tỷ lệ cao, học sinh được giữ ấm và đảm bảo sức khỏe mỗi khi tới trường.